Vào sáng nay, đội tuần tra dẫn đoàn Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng đã làm rõ và xác định được nhóm thanh niên có hành vi điều khiển xe máy dẫn đoàn cho xe cứu thương từ tỉnh khác đến cấp cứu tại các bệnh viện lớn ở Đà Nẵng, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Theo đó, lực lượng chức năng đã mời làm việc với hai thanh niên 19 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Trị và Kon Tum.
Các thanh niên này khai nhận thời gian gần đây khi được một số lái xe cứu thương từ Quảng Nam, Quảng Ngãi liên hệ hỗ trợ chỉ đường vào thành phố Đà Nẵng đến các bệnh viện lớn nhanh nhất.
Thì nhóm này đã chia làm hai nhóm nhỏ, mặc áo phản quang, cầm gậy chỉ đường tự trang bị, điều khiển xe máy đi vào làn đường của xe ô tô vượt đèn đỏ.
Sau khi làm việc, số thanh niên đã nhận thức được hành vi của mình là vi phạm trật tự an toàn giao thông, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn giao thông cho người đi đường và hứa không tái phạm.